Đây là quyết định rất quan trọng, được 27 quốc gia thành viên EU và Việt Nam.
Đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp hai bên hết sức trông đợi sau gần 8 năm kể từ khi chính thức khởi động đàm phán.
Việc EP phê chuẩn EVFTA và EVIPA là dấu mốc quan trọng trong năm kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam EU.
Và đưa quan hệ đối tác giữa EU và Việt Nam lên tầm cao mới, gắn kết chặt chẽ và hợp tác toàn diện, sâu sắc hơn.
Đây cũng là chủ đề chính trong chương trình Đối ngoại và Hội nhập ngày hôm nay.
Trước tiên thì như thường lệ, mời quý vị và các bạn đến với phần điểm tin.
Nhận lời mời của Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Làm trưởng đoàn đã thăm làm việc tại Cuba từ ngày 4 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020.
Trong thời gian ở thăm Cuba, đồng chí Trương Thị Mai đã có các cuộc hội kiến với đồng chí Miguel Díaz Canel Becmudez.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba. Đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội, đồng chí José Ramón Machado Ventura.
Bí thư thứ hai Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, gặp trao đổi với đồng chí Teresa Maria Amarelle Boe.
Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng thư ký Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Tại các cuộc gặp, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Để củng cố và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ truyền thống hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba do Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Fidel Castro đặt nền móng.
Nhấn mạnh lập trường nhất quán của Việt Nam ủng hộ sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba.
Nhận lời mời của Đảng Mặt trận Giải phóng Dân tộc Sandino cầm quyền tại Nicaragua.
Đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại Nicaragua từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 2.
Trong thời gian chuyến thăm, đồng chí Trương Thị Mai đã có các cuộc hội kiến với Tổng bí thư Đảng Mặt trận Giải phóng Dân tộc Sandino.
Tổng thống Nicaragua Daniel Ortega, Phó Tổng thống Rosario Murillo và Chủ tịch Quốc hội Gustavo Porras.
Gặp Bộ trưởng Ngoại giao Denis Moncada, thăm, làm việc với Đảng bộ Đảng Mặt trận Giải phóng Dân tộc Sandino.
Tại thủ đô Managua với đoàn.
Thanh niên Sanio, thăm đoàn thanh niên Sanio, thăm một số địa phương của Nicaragua.
Tại các cuộc hội kiến, tiếp xúc và làm việc, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam mong muốn tiếp tục thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp với Đảng, Nhà nước và nhân dân Nicaragua.
Nhận lời mời của đồng chí Thượng tướng Vi Lay Lạ Kham Phong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào.
Ngày 10 tháng 2, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công.
An Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã sang thăm và làm việc tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
từ năm hai nghìn đến năm hai nghìn mười tám giá trị thương mại giữa việt nam và eu tăng hơn mười ba lần từ mức bốn một tỷ usd lên năm mươi sáu ba tỷ usd trong đó xuất khẩu của việt nam vào eu tăng hơn mười năm lần từ hai tám tỷ usd lên bốn mươi hai năm tỷ usd

vì vậy khoảng sáu mươi năm sản phẩm của việt nam
sẽ đến từ ngày một không có tài liệu
Very significant. So we'll have about 20% of more export. This will mean more export of any kind of products. Of course, you have a lot of tropical.
Agricultural products, some other labor intensive.
Products, a lot of mobile.

A dynamic process. So probably Vietnam will be able to go to enter into the global production value chains, and this will mean also
Have the higher value of the products that will be exported from Vietnam in.
để sử dụng những sản phẩm mới

không chỉ về việc sử dụng
And you know the middle class in Vietnam is booming, is becoming stronger.
Stronger, so they have a good opportunity to buy new products. But this is an important element, not just
nếu các bạn nghĩ về sức khỏe
học viện tù y tế sẽ có thể

vì vậy tôi nghĩ đây sẽ là một cơ hội tốt hơn
Very concrete aspects that I think Vietnamese citizens will be happy to experience since day one. Bên cạnh việc mang.
không chỉ là việc sử dụng sản phẩm tốt hơn
Mại, đầu tư và phát triển bền vững luôn song hành.
Bằng cách thiết lập các tiêu chuẩn cao nhất.
Về bảo hộ lao động, an toàn bảo vệ môi.
Trường và người tiêu dùng. Theo đó.
cho tất cả những người dân
Việt Nam sẽ giảm giá theo lộ trình cam kết khi.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam.

Có thể thấy.
Với các sản phẩm nông nghiệp.
Lộ trình giảm thuế trong EVFTA.
Cho thịt bò châu Âu về 0% là 3 năm.
Thịt lợn là 9 năm và thịt gà là 10 năm.
Quá trình giảm thuế với các loại thịt lợn.
Thịt bò, thịt gà của châu Âu.
Có thể ảnh hưởng đến sản xuất trong nước.
Tuy nhiên, nhìn ở góc độ tích cực.
Nó cũng giúp ngành chăn nuôi trong nước.
Vươn lên để tăng sức cạnh tranh.
Người tiêu dùng cũng được hưởng lợi kép từ hai phía. Các sản phẩm.
Bánh kẹo của châu Âu cũng sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Trên các kệ siêu thị tại Việt Nam.
Khi giá giảm đáng kể.
Riêng với sữa nhập khẩu của EU.
Lộ trình xóa bỏ thuế là sau 5 năm.
Tuy nhiên, điều này sẽ không có tác động đến ngành sữa.
Vì EU không phải khối nước quá mạnh về xuất khẩu sữa.
Đặc biệt với sữa tươi thì không nước nào.
Cạnh tranh được với Việt Nam vì sữa tươi.
Không lưu giữ quá 4 ngày.
Thị trường hơn 90 triệu dân sẽ là của doanh nghiệp trong nước.
Với các sản phẩm chế biến từ sữa bột.
Như sữa chua, sữa công thức thì cả Việt Nam.
Đều phải nhập sữa bột từ New Zealand về chế biến.
Nên bên nào có hệ thống phân phối tốt hơn.
Thương hiệu hậu mãi tốt hơn sẽ có lợi nhuận.
nhưng tôi chắc rằng người việt nam rất tự nhiên
và sẵn sàng để chăm sóc những điều mới
Faced after EVF?
FDA? You're right, it's not just

Different way of doing things. And this, of course, when
Have to change mentality.

Issue, but I'm confident that the
Vietnamese people are very resilient.

Developments in the last 30.
Years have been fantastic in this country.
So I think the Vietnamese people are ready to.
Change some attitudes. There will be more.
Competition in a way.
But of course, new opportunities. So I'm sure that the Vietnamese workers.
Will be ready to go down the.
Line to get the opportunity, they will not miss.
This opportunity.
In your point of view, what
Street.
Vietnamese government and enterprise prepare to like.
để cho họ biết những cơ hội mới
Thing is information.
sẵn sàng để hỗ trợ chính quyền
trong quá trình này để cho mọi người biết
To let them know what will change, to let
Know what are the opportunities, and we as European.
Union, we are ready.
To accompany the government in this process.
To let everybody know what's going
This happened also in other countries.
Also, I remember Japan, for instance, last year.
There was a similar situation.
And enterprise had to know we are not.
chúng tôi có một số mấy mươi năm
Till early summer.
I think we have a number of months in which
We can work on this side, and that will be very.
để thông tin đạt được thông tin
Have clear certainty of rules. This is essential.
And on this, of course, the Vietnamese government.
To do its work, you have to continue to go down the line of.
và chúng tôi sẵn sàng để
To accompany the government.
To doing that. But of course,
Are essential. So rules and procedures have to be
Clearer, have to be more transparent.
Predictable. And this is essential.

Europeans, it's good for Vietnamese too.
Think about young entrepreneurs.
If they know the rules, which are the rules, I mean, Vietnamese are very resilient.
So they are ready to go down the line and just to get.
The opportunity. So let's not.
họ sẵn sàng để đi dưới đường phương pháp
và đạt được cơ hội
First of all, for Vietnamese business, so a
một cơ hội tốt cho các công ty việt
mà cho tất cả các công ty

And the EU. So how
Will this deal change strategy of
Investment from European.
Companies to Vietnam. Yes, you're
vì vậy trò này sẽ giúp
As I say, in terms of
Tariff reduction, so in terms of boost.
Of experts, but I think.
The most important.
Thing will be to change the environment, to change the business environment.
And this will allow more FDIs.
So more foreign direct investment.
Coming from Europe of a better.
nhưng tôi nghĩ điều quan trọng nhất
To labor standards. And as I said before,
thay đổi cơ hội doanh nghiệp
và điều này sẽ cho thêm nhiều evfta
thêm nhiều cơ hội tốt hơn
Which is not.
nhiều cơ hội giảm trọng tốt hơn
So this is an opportunity not to be missed. Yeah, once again, thanks for having us today.
Thank you so much. Xin cảm ơn. Thank you.
Việt Nam bắt đầu cử lực lượng.
Giữ hòa bình từ năm 2014.
Đến nay ta đã cử 4.
Lượt sĩ quan tham mưu, sĩ quan liên lạc, quan sát viên quân sự tại các phái bộ.
Gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Việc Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là hoạt động có ý nghĩa nhân đạo.
Quốc tế to lớn, khẳng định với thế giới về một hình ảnh đầy trách nhiệm của Việt Nam.
Đối với cộng đồng quốc tế.
Hãy cùng chúng tôi cập nhật những hình ảnh mới nhất về công tác đào tạo lực lượng.
Tham gia công tác gìn giữ hòa bình trong mục Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Đây là hình ảnh lễ khai giảng khóa huấn luyện giảng viên vận hành trang bị công binh hạng nặng.
Trong khuôn khổ TPP tại Việt Nam năm 2020 từ ngày 10 tháng 2 tới ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Tại Lữ đoàn Công binh 249.
Khóa huấn luyện nhằm mục đích trang bị và nâng cao trình độ kiến thức, kỹ năng vận hành.
Bảo dưỡng, khắc phục sự cố các trang bị công binh hạng nặng cho các học viên của Việt Nam.
Và các nước trong khu vực châu Á nhằm góp phần hỗ trợ nâng cao.
Năng lực triển khai nhanh và hiệu quả hoạt động của đơn vị công binh.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình tại địa bàn phái bộ Liên Hợp Quốc.
Khóa huấn luyện cũng góp phần huấn luyện đào tạo các sĩ quan quân nhân chuyên nghiệp.
Có khả năng làm giảng viên, huấn luyện viên cho lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và sẵn sàng tham gia làm giảng viên cho các khóa huấn luyện quốc tế trong tương lai nếu được lựa chọn.
Đồng thời góp phần tuyên truyền về hình ảnh, vai trò và năng lực của Việt Nam.
Trong đóng góp vào các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tăng cường sự hiểu biết, quan hệ hữu nghị và hợp tác trong các lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Giữa Việt Nam với Liên Hợp Quốc, Nhật Bản và các đối tác thành viên tham dự khóa huấn luyện.
Trong khuôn khổ chương trình TPP. Thì chúng tôi cho rằng đây là những cái thành công của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong cái lĩnh vực tham gia gìn giữ hòa bình. Nó đã làm cho các quốc gia tài trợ cho cái chương trình ba bên này cũng như các quốc gia khác nhìn nhận thấy.
Việt Nam là một quốc gia có trách nhiệm, đồng thời sĩ quan Việt Nam có đầy đủ năng lực.
Để hoàn thành tốt và xuất sắc cái nhiệm vụ của mình tại các cái phái bộ của Liên Hợp Quốc.
Vì vậy nên là họ cam kết và họ mong muốn hỗ trợ cho Việt Nam, đồng hành cùng với Việt Nam.
Để mà huấn luyện, để mà chuẩn bị lực lượng và để mà tham gia có hiệu quả vào các cái mục tiêu của Liên Hợp Quốc ở các phái bộ.
Điều đáng nói, đây là khóa huấn luyện thứ ba trong khuôn khổ chương trình TPP do Việt Nam chủ trì.
Tổ chức tại Việt Nam trên cơ sở thành công của khóa vận hành trang bị công binh hạng nặng thử nghiệm năm 2000.
Và khóa vận hành trang bị công binh hạng nặng chính thức năm 2000.
Việc những khóa học như thế này được tổ chức phần nào cho thấy cam kết của Việt Nam với thế giới.
So với các khóa trước đây, khóa huấn luyện giảng viên năm 2020 là khóa quốc tế, nâng cao.
Có quy mô lớn nhất được Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam chủ trì, phối hợp tổ chức.
Nhằm huấn luyện cán bộ có khả năng giảng dạy, huấn luyện và tổ chức huấn luyện lại.
Cho các lực lượng liên quan sau khi hoàn thành khóa huấn luyện.
Tôi cho rằng cái hình ảnh của Việt Nam ngày càng trở nên đẹp đẽ hơn khi mà chúng ta có thêm những đóng góp.
Khi mà chúng ta mở rộng cái sự tham gia của mình và mở rộng lực lượng của mình trong khi mà còn có tiếng nói khác biệt.
Tôi cho rằng đây cũng là một cái tấm gương trong cái giai đoạn hội nhập và rất nhiều quốc gia coi đây.
Là một cái hình tượng.
Chúng ta hợp tác để vừa bảo vệ Tổ quốc mình nhưng mà vừa đóng góp vào hòa bình ổn định của khu vực và trên thế giới.
Chúng ta đặt cái lợi ích và hòa bình của đất nước mình vào chung trong lợi ích hòa bình của khu vực và thế giới.
Bối cảnh của thế kỷ 21 đặt ra những nhiệm vụ và yêu cầu ngày càng cao hơn, đòi hỏi trách nhiệm và sự cam kết tham gia.
Của các quốc gia thành viên, trong đó có Việt Nam, trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Việc Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là hoạt động có ý nghĩa nhân đạo quốc tế to lớn.
Khẳng định với thế giới về một hình ảnh đầy trách nhiệm của Việt Nam đối với cộng đồng quốc tế.